Tượng, công tác điều tra truy tố, xét xử, chuẩn bị xét xử được thực hiện khách quan, công bằng, tuân thủ các quy định của pháp luật. Dùng vũ khí nóng chống trả lực lượng công an, đối tượng Lý Văn Vũ đã bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ bắt giữ. Trong quá trình điều tra một vụ trộm cắp tài sản, công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ đã tiến hành triệu tập đối tượng.
Vào khoảng 1 giờ chiều qua, khi tổ công tác đến nơi Vũ đang lưu trú, Vũ chạy từ trong nhà ra cầm theo một vật.
Giống như súng côn quay hướng nòng về phía tổ công tác, bắn hai phát, sau đó lẩn trốn vào khu vực đồi núi ở gần đó.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ đã được huy động để truy bắt đối tượng, đồng thời triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân.
Đến khoảng 6 giờ tối, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng.
Sau khi dùng dao khống chế cướp xe máy của người chạy xe ôm, Nguyễn Thành Tài trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã bị bắt giữ.
Khi đang trên đường tìm cách đưa qua Campuchia để tiêu thụ.
Do nợ nần không có khả năng chi trả, chiều ngày 7 tháng 1, Tài thủ sẵn một con dao trong người.
Rồi đón xe buýt đến khu vực thị trấn An Châu, huyện Châu Thành với mục đích cướp tài sản.
Tài đã thuê ông Đinh Văn Hai chở xe ôm về huyện Tri Tôn.
Khi đến khu vực vắng người qua lại, Tài dùng dao khống chế cướp chiếc xe mô tô rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Tri Tôn đã điều tra truy bắt được đối tượng Tài cùng tang vật.
Khi đối tượng đang điều khiển chiếc xe mô tô vừa cướp được đến khu vực xã Vĩnh Gia để tìm cách đưa sang Campuchia bán.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Trương Bá Thiện.
Nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Chế biến Muối và Nông sản miền Trung về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian làm giám đốc công ty cổ phần chế biến muối và nông sản miền Trung.
Công ty có 52% vốn nhà nước. Trương Bá Thiện đã lợi dụng chức vụ quyền hạn là giám đốc.
Ký khống các hợp đồng kinh tế để rút tiền của công ty sử dụng vào mục đích cá nhân.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định Trương Bá Thiện đã tham ô số tiền 1,7 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Làm rõ vai trò và trách nhiệm của các cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi buôn bán hàng cấm.
Thu giữ hơn một tạ pháo nổ.
Hai đối tượng là Trần Trung Dũng và Lê Văn Thiện cùng chú tại huyện Bảo Yên.
Đã điều khiển hai xe ô tô có hành vi buôn bán pháo nổ do Trung Quốc sản xuất.
Lực lượng chức năng thu giữ 103 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Yên tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của Dũng và Thiện, thu giữ thêm 13 kg pháo nổ.
Các đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên tại khu vực Trung Quốc.
Gần cửa khẩu Kim Thành thuộc thành phố Lào Cai để bán kiếm lời.
Cứ đến dịp gần Tết thì tình trạng buôn bán pháo lậu, pháo tự chế lại diễn ra sôi động.
Mặc dù nhiều vụ tai nạn thương tâm từ pháo nổ tự chế đã xảy ra.
Để lại những thương tật vĩnh viễn không thể phục hồi.
Thế nhưng dường như vẫn chưa đủ để cảnh tỉnh giới trẻ.
Và một trong những nguyên nhân chính dẫn đến vấn nạn này đó là các em rất dễ dàng tiếp cận.
Với những đoạn video clip hướng dẫn về cách chế tạo pháo.
Thậm chí là bán thuốc nổ tràn lan trên mạng internet.
Mới đây, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng đã triệt phá.
Một cơ sở sản xuất tự chế pháo nổ trái phép tại xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Toàn bộ số nguyên liệu và pháo tự chế được cơ quan công an thu giữ tại nhà riêng của một em nhỏ chỉ mới 15 tuổi.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do nhu cầu gần Tết.
Người mua pháo nổ nhiều nên đã lên YouTube xem cách làm pháo nổ.
Và lên mạng mua nguyên liệu về tự chế để bán kiếm lời. Lần đầu tiên cháu đang bán thì được có 2 đến 3 triệu. Đây là lần thứ hai.
Thực tế trên mạng hiện nay tồn tại rất nhiều những đoạn clip hướng dẫn cách tự chế pháo nổ.
Từ cách làm vỏ pháo, làm dây cháy chậm đến pha chế thuốc nổ.
Thậm chí nhiều clip còn công khai giao bán các nguyên liệu làm pháo.
Quảng cáo về chất nổ như thế này.
Người mua chỉ việc mua nguyên liệu và về tự lắp ráp như clip hướng dẫn.
Đặc biệt hơn, những đoạn clip có thể gây tổn hại cho cộng đồng xã hội như thế này.
Vẫn cứ tồn tại từ năm này qua năm khác.
Và không có biện pháp gỡ bỏ hay kiểm soát người xem từ phía các đơn vị quản lý nội dung. Hành vi đăng tải các clip hướng dẫn làm pháo nổ tự chế hay bán các chất nổ để chế tạo pháo, nó là hành vi.
Rất là nguy hiểm. Cho nên cái người thực hiện hành vi này có thể bị xử phạt theo quy định tại điều 5 Nghị định 137 năm 2020.
Việc quản lý sử dụng pháo, hướng dẫn huấn luyện, tổ chức huấn luyện cách thức chế tạo, sản xuất.
Sử dụng pháo trái phép dưới mọi hình thức.
Thì là hành vi vi phạm hành chính và sẽ bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng.
Đối với cái việc mua bán trái phép vật liệu nổ thì còn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại điều 305 Bộ luật Hình sự với mức phạt tù từ 1 năm cho đến tối đa 20 năm.
Hoặc là tù chung thân, tức là một hình phạt rất là nghiêm khắc.
Thời gian gần đây, liên tiếp xảy ra những vụ tai nạn thương tâm để lại hậu quả nặng nề cho trẻ nhỏ.
Tại nhiều địa phương trên cả nước như Hà Nội, Hà Nam, Hải Phòng.
Thực tế này đòi hỏi các bậc phụ huynh cần có sự kiểm soát chặt chẽ.
Về việc tiếp cận những nội dung xấu độc trên mạng hiện nay.
Tránh những hậu quả thương tâm cho bản thân các em, gia đình và xã hội. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Lê Thanh sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 2 cụm 1.
Phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Đỗ Thanh Bình, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 290 Quang Trung 1.
Phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Oanh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Phủ Quang.
Xã Hoàng Quang, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thị Thúy.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Hóa Quỳ, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
mọi thông tin có thể được truy nã
Nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện